Dưới cái nắng bỏng rát của những ngày tháng 6, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên và các lực lượng chức năng khác vẫn kiên trì thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên các tuyến đường cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh.
Khắc phục mọi khó khăn vất vả trong sinh hoạt, trong công tác, hàng trăm cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch vẫn một ý chí, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần ngăn chặn dịch bệnh, bảo vệ cộng đồng.
Nút giao Tân Long, thành phố Thái Nguyên là một trong những chốt kiểm soát phòng chống dịch có lưu lượng xe ra vào lớn nhất trên địa bàn tỉnh.
Mỗi ngày có đến hàng chục nghìn phương tiện đi qua đây.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh và trật tự an toàn giao thông, lực lượng làm nhiệm vụ tại nút giao Tân Long luôn phải căng mình giữa những làn xe dày đặc khói bụi và cái nắng nóng như đổ lửa.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an thành phố Thái Nguyên đã bố trí 9 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 3 ca, tổ chức kiểm soát người và phương tiện, tiến hành đo thân nhiệt, khai báo y tế, ngăn chặn không để phương tiện chở người nhiễm bệnh, nghi nhiễm bệnh ra vào địa bàn.
Những bữa cơm ăn vội là khoảng thời gian ít ỏi các lực lượng nghỉ ngơi, lấy lại sức khỏe trước khi tiếp tục trở lại thực hiện nhiệm vụ.
Tôi đã tham gia chốt kiểm dịch này được hơn một tháng.
Trong quá trình tham gia ở chốt kiểm dịch này thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Ví dụ như thời tiết này rất khắc nghiệt.
Và phương tiện đi lại ở tuyến đường này rất đông.
Cũng gây khó khăn nhiều đến cho công tác đảm bảo an ninh trật tự ở đây.
Xã Dương Thành, huyện Phú Bình, nơi xuất hiện hai ca dương tính covid mười chín.
Ngay khi dịch bệnh xuất hiện, Công an huyện Phú Bình đã bố trí lực lượng tham gia toàn bộ các chốt phòng chống dịch bệnh, địa bàn phong tỏa, khu vực cách ly.
Cao điểm có gần 100 cán bộ chiến sĩ công an được huy động cùng với các lực lượng bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Tại 26 chốt phòng chống dịch.
Tại các chốt phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn xã Dương Thành.
Phân công lực lượng là mỗi tổ từ 6 đến 8 người thực hiện nhiệm vụ, chia làm 2 ca.
Mỗi ca 12 giờ, mỗi ca 12 tiếng đấy, để đảm bảo giữ được sức khỏe để còn giữ gìn trật tự tại địa phương.
Phục vụ của anh em trong chốt thì là được người dân đánh giá là.
Nhiệt tình, mặc dù là nắng, có những hôm mưa, coi như là mấy hôm đầu hôm dựng rạp mấy hôm còn bay cả mưa giông còn bay cả.
Coi như là khung rạp ra lại phải bắt.
Đêm nguy hiểm nhỉ, nếu mà nằm lèo nó đổ chết đấy. Đêm mưa to Vâng. Mưa to. Gió nó cuốn. Đó là hai trong.
đó là hai trong số hơn một trăm linh chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh
Cán bộ chiến sĩ công an đang tích cực phối hợp với lực lượng y tế, quân sự, tổ chức hướng dẫn.
kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh
Tiện hàng hóa. Khó khăn, vất vả là những điều luôn hiện hữu.
Ban ngày đội nắng, đêm xuống sương phơi làm nhiệm vụ.
Nhìn những khuôn mặt in hằn dấu vết khẩu trang mới phần nào thấu hiểu những vất vả của các lực lượng tại tuyến đầu phòng chống dịch.
Không quản những ngày mưa, ngày nắng, các đồng chí công an cũng đều tham gia rất tích cực với lại lực lượng y tế.
Rồi chính quyền địa phương để làm tốt công tác kiểm soát, khai báo y tế.
Những người đi vào tỉnh Thái Nguyên, sự đóng góp của lực lượng công an nói riêng và của các ngành các cấp nói chung.
Đã góp phần giúp cho tỉnh Thái Nguyên chúng ta đã làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian vừa qua.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên vẫn luôn nêu cao quyết tâm.
Làm việc với tinh thần trách nhiệm cao, vững vàng tại vị trí chiến đấu, đoàn kết, đồng lòng.
Cùng nhân dân đẩy lùi dịch bệnh vì bình yên cuộc sống.